hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Nhìn trên bộ đề thi tham khảo tốt nghiệp trung học phổ thông 2021, các giáo viên cũng lưu ý để học sinh dễ ôn tập.
Kiến thức lớp 12 chiếm khoảng 90%, khoảng 10% còn lại tập trung vào phần kiến thức lớp 11.
Các câu khó của đề thi tập trung vào chương trình lớp 12 nên các em cần nắm rõ khi ôn tập, tránh dàn trải không cần thiết. Thưa quý vị và các bạn, tự xây dựng cho mình một thư viện tư.
Hơn 50 năm sưu tầm và nghiên cứu, ông Nguyễn Ngọc Thiện đã sở hữu cho mình một thư viện tư nhân với hơn 10 vạn đầu sách khác nhau.
Thư viện này không chỉ giúp ích cho việc đào tạo, tự đào tạo, duy trì văn hóa đọc cho các thành viên trong gia đình.
Mà còn thực hiện sự giao lưu trong nội bộ với các bạn bè, đồng nghiệp, học trò và bạn đọc rộng rãi.
Đó là cách ông Thiện chia sẻ kho tàng chi thức của mình tới bạn đọc.
Tôi bắt đầu quan tâm đến cái việc là xây dựng thư viện từ cái năm học lớp 10, năm cuối của cái trường cấp 3 Trần Phú, nơi gia đình tôi thường trú ở trên đó.
Cái năm đó tôi được đi thi, được trúng là học sinh giỏi văn lớp 10 của toàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau đó được cử vào cái đội tuyển của tỉnh Vĩnh Phúc đi dự ở cái cuộc thi giỏi văn toàn miền Bắc.
Từ cái năm học đó là tôi có ý thức là sưu tập những sách vở thuộc cái chuyên ngành văn chương.
Như vậy từ năm 1963 cho đến nay là hơn 50 năm rồi.
Thì tôi từng cứ ngày này qua tháng khác và qua các cái cương vị công tác khác nhau.
Tôi đều chú ý cái việc là xây dựng cho mình đầu tiên là một cái tủ sách.
Tại chính thư viện này cũng đã đào tạo được bao lớp tiến sĩ, thạc sĩ, những người học trò.
Sau này, dù có sự nghiệp lớn đến đâu, vẫn nhớ về những lời dạy của người thầy nhiệt huyết năm xưa.
Thầy Thiện thì đối với tôi không chỉ là một người thầy giáo dục về cái vấn đề kiến thức về chuyên ngành.
Về vấn đề lý luận phê bình văn học nghệ thuật.
Mà đặc biệt quan trọng mà tôi cảm nhận được, mà tôi có được ngày hôm nay, đấy chính là cái cảm hứng nghề nghiệp.
Tôi gần như là được thầy cung cấp, thầy truyền dạy cho tất cả những cái gì.

Những cái kỹ năng, những cái gì mà cần thiết nhất của cái người làm khoa học.
Không chỉ xây dựng thư viện của cá nhân với 10 vạn đầu sách.
Ông Thiện còn góp công sức xây dựng thư viện cộng đồng tại nhà văn hóa phường Dịch Vọng Hậu.
Với mong muốn xây dựng văn hóa đọc sách tới cộng đồng.
Cụ thể, ông đã đóng góp hơn 500 đầu sách khác nhau cho tủ sách tại trung tâm học tập của phường.
Cũng như đầu tư một phần chi phí cho việc xây dựng.
Và lắp đặt các trang thiết bị công nghệ tại thư viện.
Bắt đầu từ cuối năm 2013 thì chúng tôi có ý định là xây dựng một cái thư viện.
Ở trong nhà văn hóa của khu dân cư 56.
Thế thì ngay từ lúc đó là đã được Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện là rất ủng hộ.
Thế từ đó là anh Thiện cùng với chúng tôi ở đây là đi xin sách.
Rồi là vận động nhân dân, rồi bản thân anh Thiện là đóng góp.
Thế anh Thiện đã đi cùng tôi lên tận vụ thư viện của Bộ Văn hóa Thông tin Thể dục Thể thao là xin sách.
Đến phòng giáo dục đào tạo của quận Cầu Giấy để xin sách.
Riêng bản thân anh Thiện thì cứ mỗi năm anh Thiện lại tặng cho nhà họp ở đây 100 đầu sách.
Ngoài ra còn có rất nhiều cái tập san.
Rất có giá trị.
Chính nhờ những đóng góp của những người hoạt động công tác khuyến học như ông Thiện.
Đã tạo được niềm cảm hứng trong văn hóa đọc sách.
Tiếp thu tri thức của cộng đồng dân cư nơi đây.
Năm 2020, Hội khuyến học Hà Nội công nhận cộng đồng tổ dân cư số 5.
Là phường đầu tiên và duy nhất trong quận Cầu Giấy.
Đạt được danh hiệu cộng đồng học tập tiêu biểu trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Nó phải có sự ủng hộ của cư dân.
Rất nhiều cư dân ủng hộ.
Nhưng đặc biệt có những cái bác mà ủng hộ một cách rất rõ ràng và nhiệt tâm.
Ví dụ như là ở khu vực này của chúng tôi là có Bác Thiện.
Các cái tủ sách này thì đồng thời mọi người ra đây đọc và cũng thấy là rất là nhiều ý nghĩa.
Cho nên là thậm chí là có những cái dân cư các bạn có thể là hỗ trợ.
Cũng như là kêu gọi mọi người đều chung tay góp sức cho cái tổ cư dân này.
Cũng như là mọi dân cư của quận, của phường.
Những tấm bằng khen tuy không thể hiện được hết sự công hiến của ông.
Nhưng phần nào nó đã cho ta thấy con đường của ông Thiện đang đi thực sự có ý nghĩa.
Năm 2018, ông được nhận bằng khen Người tốt, việc tốt của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bằng khen của Ban Chấp hành Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam cho thành tích xuất sắc.
Trong phong trào khuyến học khuyến tài.

năm hai nghìn mười tám ông được nhận bằng khen người tốt việc tốt của ủy ban nhân dân thành phố hà nội